Huyện vùng cao Đà Bắc của tỉnh Hòa Bình đến thời điểm hiện tại vẫn là huyện chưa có xã nào đạt chuẩn nông thôn mới.
Năm nay huyện đặt mục tiêu phấn đấu đến cuối năm sẽ đưa xã Tu Lý hoàn thành mục tiêu là xã đầu tiên trong huyện hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí đạt chuẩn nông thôn mới.
Thoát khỏi danh sách huyện đặc biệt khó khăn sẽ là tiền đề để Đà Bắc dốc sức xây dựng nông thôn mới trong thời gian tới. Xã Tu Lý là một xã vùng thấp của huyện Đà Bắc với diện tích đất tự nhiên khoảng 4.473 ha, trong đó có 4.203 ha đất nông nghiệp. Cơ cấu kinh tế của xã chủ yếu với giá trị sản xuất nông lâm nghiệp chiếm 60%, thương mại dịch vụ chiếm 30%, công nghiệp xây dựng chiếm 10%. Phấn đấu thực hiện về chương trình nông thôn mới, Đảng bộ, chính quyền.
Nhân dân xã Tu Lý xác định đây là.
Trách nhiệm. Từ đó, xã Tu Lý đã tăng cường quản lý, sử dụng có hiệu quả các nguồn tài nguyên, giải quyết việc làm, tăng thu nhập và nâng cao chất lượng đời sống của người dân nông thôn. Tiếp tục cái tuyên truyền, Đảng ủy cũng phải có một cái nghị quyết cụ thể để chỉ đạo và Hội đồng nhân dân xã cũng phải có một cái nghị quyết cụ thể để chỉ đạo cho Ủy ban dân xã trong cái quá trình tổ chức thực hiện các cái tiêu chí. Bên cạnh những cái tiêu chí đạt được thì chúng tôi cũng phải cố gắng phấn đấu và động viên bà con nhân dân để nâng cao nhận thức, để duy trì và phát huy rồi là nâng cao cái.
Bên cạnh đó, xã Tu Lý thực hiện tốt chủ trương quy hoạch sản xuất trồng trọt, chăn nuôi tập trung, nhân rộng các mô hình có giá trị kinh tế cao.
Thành lập các tổ nhóm hợp tác xã giúp nhau phát triển kinh tế, tạo điều kiện hỗ trợ nhân dân tiếp cận các nguồn vốn vay tín dụng để phát triển kinh tế hộ gia đình, nâng cao thu nhập cho nông dân.
Từ khi mà chuyển đổi trồng cây ăn quả thì đời sống của gia đình tôi.
Là coi như là đi lên là rõ rệt, mà thu hoạch thu nhập là coi như là gấp 9 gấp 10 mọi thứ cây ngô hoặc là sắn.
Chương trình xây dựng nông thôn mới được triển khai đã thu hút được sự quan tâm của cả hệ thống chính trị.
Nên đến nay bộ mặt nông thôn huyện Đà Bắc đã có nhiều đổi thay.
Cơ sở hạ tầng là khâu có ý nghĩa quyết định, đòi hỏi sự thống nhất về nhận thức, tạo sự đồng thuận từ các cấp, các ngành trong nhân dân để huy động nguồn lực.
Về kết quả mà xã Tu Lý đạt được trong thực hiện 19 tiêu chí.
Xây dựng nông thôn mới, huyện Đà Bắc cũng đã họp xét, tự kiểm tra đánh giá và bỏ phiếu 20 xã, một thị trấn của huyện.